Để kịp thời ứng phó với các tình huống khẩn cấp có thể xảy ra do áp thấp nhiệt đới.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Vừa yêu cầu các ban ngành địa phương triển khai một số nhiệm vụ để chủ động phòng chống áp thấp nhiệt đới.
Có nguy cơ thành bão tại Biển Đông.
Theo đó, công điện yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương.
Chủ động theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới, thông tin kịp thời đến người dân.
Di chuyển tàu thuyền đến nơi an toàn, ra soát lại mạng lưới thông tin liên lạc.
Đối với khu vực ven biển, đồng bằng và đô thị cần chủ động đẩy nhanh tiến độ thu hoạch lúa hẻ thu.
Cũng như bảo đảm hệ thống thủy lợi vận hành tiêu thoát hiệu quả.
Nhanh chóng khắc phục sự cố hư hỏng tại các hồ đập.